Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm, ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng 85 bị cáo khác xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan, tiếp tục với phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát. Theo đại diện Viện Kiểm sát, trong thời gian vừa qua, các cơ quan tố tụng đã điều tra, truy tố và xét xử nhiều vụ án tham nhũng, vụ án kinh tế trên cơ sở xử lý không có vùng cấm để làm trong sạch, minh bạch nền kinh tế.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan và các công ty trong hệ sinh thái đã lợi dụng chính sách của nhà nước về cơ cấu lại ngân hàng để cơ cấu, chi phối SCB.
Sau khi hợp nhất ba ngân hàng, bị cáo này đã thâu tóm và nắm 91,5% số cổ phần.
Là người thực tế có quyền lực chỉ đạo SCB, Trương Mỹ Lan đã sử dụng SCB là công cụ tài chính để phục vụ cho lợi ích của mình.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã tuyển chọn bố trí thân tín vào vị trí lãnh đạo chủ chốt của SCB để nắm quyền điều hành, thành lập các đơn vị thuộc SCB chỉ để cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Chỉ đạo thành lập, sử dụng các công ty ma, thuê nhờ các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay, cổ phần, tài sản đảm bảo.
Tạo lập hồ sơ vay vốn khống, hợp thức việc rút tiền của SCB.
Với các đối tượng là chủ sở hữu, đại diện theo pháp luật, các công ty có liên quan để tạo lập khoản vay cùng sử dụng chiếm đoạt tiền của SCB.
Bị cáo này còn thông đồng câu kết với các công ty thẩm định giá để cấp chứng thư nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, không hoàn thiện thủ tục thế chấp, không đăng ký giao dịch đảm bảo để hoán đổi tài sản bảo đảm.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân, bán nợ xấu, cấn trừ nợ để giảm dư nợ tín dụng và tỷ lệ nợ xấu, mua chuộc cán bộ, lãnh đạo tại các cơ quan chức năng để bưng bít, che giấu thông tin sai phạm.
Theo các đại diện Viện Kiểm sát, trong vụ án này bị cáo Trương Mỹ Lan là người chủ mưu, cầm đầu, gây ra hậu quả đặc biệt lớn là hơn 498.000 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi tài sản đảm bảo đã được công ty định giá Hoàng Quân định giá.
Cụ thể, trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ cho vay giải ngân 2.527 khoản với tổng số tiền là 1.066.608 tỷ đồng.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn 1.284 khoản vay, còn dư nợ là 677.286 tỷ đồng.
Dư nợ gốc các khoản vay của Trương Mỹ Lan chiếm 93% tổng dư nợ gốc là hai mươi.
42 khoản vay có dư nợ tại SCB.
Ngoài ra, Trương Mỹ Lan còn gặp gỡ bàn bạc và chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn đưa hối lộ cho Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu đô la.
Tặng quà tiền cho các thành viên khác trong đoàn thanh tra để che giấu thực trạng yếu kém của SCB.
Để không đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt, căn cứ vào hồ sơ vụ án, dữ liệu điện tử.
Với lời khai của các bị cáo khác có đủ căn cứ để xác định bị cáo Trương Mỹ Lan đã phạm vào tội đưa hối lộ.
Theo Viện Kiểm sát, tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan không tỏ ra ăn năn hối lỗi, khai báo quanh co.
Không thừa nhận hành vi phạm tội, do đó cần nghiêm trị đối với bị cáo này, cần loại bỏ bị cáo ra khỏi xã hội.
Quá trình đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát xem xét mức độ hành vi phạm tội.
Thái độ khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải, việc tích cực khắc phục thiệt hại của các bị cáo.
Đối với bị cáo Bùi Anh Dũng, nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, Đinh Văn Thành, Võ Tấn Hoàng Văn.
Tạ Chiêu Trung đã giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền và chiếm đoạt tiền của ngân hàng SCB.
Gây hậu quả thiệt hại đặc biệt lớn.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị cần có mức hình phạt nghiêm trị, cách ly vĩnh viễn ra khỏi xã hội.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái của bà Trương Mỹ Lan, cơ quan công tố đánh giá bị cáo.
Đã giúp sức cho bà Lan chiếm đoạt hơn 1.088 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo ăn năn hối cải thừa nhận hành vi phạm tội, bị cáo cũng đã tích cực nộp tiền để khắc phục hậu quả thiệt hại.
Song hành vi của bị cáo gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, Viện Kiểm sát cho rằng cần có mức án nghiêm khắc đối với bị cáo.
Thưa quý vị, trước khi Viện Kiểm sát đưa ra mức án, có một số câu hỏi cần được làm rõ.
Rằng bà Trương Mỹ Lan có chỉ đạo thao túng toàn bộ hoạt động tại SCB để chiếm đoạt tiền của nhà băng này.
Trách nhiệm của các bị cáo với SCB.
Cáo trạng cáo buộc bà Lan đã thao túng toàn bộ SCB để huy động tiền gửi của người dân.
Rồi cho vào hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát vay.
Số tiền được giải ngân sau đó sẽ được bị cáo sử dụng vào mục đích riêng và các hoạt động của tập đoàn.
Trong hơn mười năm, bà Trương Mỹ Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp đã được SCB bơm gần 1,07 triệu tỷ đồng.
Với số dư nợ còn lại là 677 tỷ đồng và đều là nợ không thể thu hồi.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp bị cáo buộc gây thiệt hại cho SCB 498.000 tỷ đồng.
Suốt những ngày xét hỏi, bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận cáo buộc nắm 85 91% cổ phần tại SCB.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát khai, bị cáo và gia đình nằm dưới 15%, 30% là cổ đông nước ngoài.
Khoảng 30% là nhờ bạn bè đứng tên dùm.
Chưa bao giờ tôi xác nhận cổ phần tôi tại SCB là 91%. Bản tự khai có phần đúng, phần chưa chính xác.
Hội đồng xét xử dẫn chứng lời khai của các bị cáo nắm giữ cổ phần tại SCB đều xác nhận phần lớn cổ phần đứng tên bà Trương Mỹ Lan.
Nữ bị cáo giải thích, thời điểm hợp nhất ba ngân hàng, những người đó chỉ biết bị cáo giúp SCB chứ không rõ bản chất.
Bị cáo Trương Mỹ Lan khai, vị trí bà là đi giải quyết cho mượn tài sản, không nắm quyền điều hành tại SCB.
Bà Lan khai, nếu tôi ghê gớm như cáo trạng nói thì xin hội đồng xét xử xem xét.
Ngày hôm nay, tất cả tài sản bạn bè đều nằm hết SCB, cả gia tộc nợ nần.
Bị cáo Lan nói và cho rằng tất cả lời khai các bị cáo khai thác có nhiều điều không đúng.
Bị cáo trình bày, thời điểm SCB tái cơ cấu, bà đưa tài sản của mình vào để giải cứu ngân hàng.
Scb không đủ tiền trang trải thì có đâu mà cho tôi vay tiền.
Vay tiền đưa đi đâu, tiền tôi sử dụng đi đâu, tôi liên tục đưa tài sản vào.
Vì nếu tôi dừng là mất hết.
Song chủ tọa cho rằng, cáo trạng xác định việc bị cáo đưa tài sản vào là một phương thức, thủ đoạn phạm tội.
Bị cáo Lan nói, chiếm đoạt là hoàn toàn không có.
Scb không có tiền, chẳng lẽ tôi đi chiếm đoạt tài sản và tiền bạc của tôi hay sao?
Mong hội đồng xét xử xem xét vai trò, vị trí, số tiền tôi chiếm đoạt.
Theo cáo trạng, bà Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Với tư cách trưởng đoàn thanh tra, đã nhiều lần gặp.
Gỡ bà Trương Mỹ Lan, lãnh đạo SCB để nhận 5,2 triệu đô la Mỹ.
Tại tòa, bị cáo Nhàn khai không quen biết bà Trương Mỹ Lan, gặp theo đề nghị của Võ Tấn Hoàng Văn.
Muốn bà Lan bán bớt tài sản, trả nợ cho ngân hàng.
Về câu hỏi khi ban hành kết luận thanh tra, bàn bạc với Trương Mỹ Lan bao nhiêu lần?
Bị cáo Nhàn trả lời gặp hai lần.
Bị cáo Nhàn nói, bị cáo không hề trao đổi với Trương Mỹ Lan là không đưa SCB vào kiểm soát đặc biệt.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng khai không quen bà Nhàn.
Gặp theo đề nghị của Võ Tấn Hoàng Văn, Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB đã bỏ trốn.
Lý do cuộc gặp theo bà Lan là để nói nhàn thanh tra ra kết luận sớm để nhà đầu tư nước ngoài còn vào.
Bị cáo Lan khai, tôi truyền đạt lại, gặp Nhàn 1 đến 2 lần.
Trong khi đó, Võ Tấn Hoàng Văn khai có quen biết với con trai bà Đỗ Thị Nhàn khoảng 10 năm trước.
Người đàn ông này thừa nhận có đưa quà cho một số lãnh đạo trong đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước.
Còn không biết những nội dung giữa bà Trương Mỹ Lan và bà Đỗ Thị Nhàn trao đổi.
Văn xác nhận có bốn lần đưa tiền cho bị cáo Nhàn như lời khai trước đó.
Trong đó lần thứ ba khi Văn tới, bà Nhàn không có ở nhà nên người phụ nữ này đã cho Văn mật khẩu cửa nhà để đưa tiền hối lộ vào bên trong.
Ông Văn nói, tôi có đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn 3 thùng trái cây, sau này mới biết trong đó là tiền không phải trái cây.
Thùng xốp đóng gói rất kỹ nên tôi không biết bao nhiêu.
Theo cáo buộc trong hồ sơ vụ án.
Lần đưa tiền đầu tiên vào giữa tháng 3 năm 2018, khi ông Thành cùng Văn ra Hà Nội và lên văn phòng làm việc của bà Nhàn.
Có trụ sở cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Những người này đã đưa cho nữ cựu cục trưởng một túi quả cherry và một túi đựng 200.000 đô la Mỹ.
Số tiền này sau đó được bà Nhàn mang về nhà cất.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018, Văn và lái xe đã mang thùng xốp đến nhà riêng của bà Nhàn.
Trong đó, một lần thùng đựng 1 triệu đô la Mỹ, hai lần khác mỗi thùng 2 triệu đô la Mỹ.
Tại tòa, ông Hà Thế Định, Phó Tổng giám đốc, người đại diện theo ủy quyền của SCB.
Không đồng ý việc các cơ quan tố tụng xác định tổng số tiền thiệt hại mà bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm gây ra cho SCB là 498.000 tỷ đồng.
Ông Định đề nghị hội đồng xét xử xác định bà Lan và các bị cáo phải bồi thường cho SCB số tiền thiệt hại.
Tính đến ngày 5 tháng 3, xử sơ thẩm là hơn 760.000 tỷ đồng.
482 nợ gốc, 277 830 tỷ đồng lãi.
và lãi phát sinh cho đến khi nào SCB thực nhận được tiền.
Với tài sản là vật chứng bị kê biên trong vụ án, có nguồn gốc từ việc các bị cáo phạm tội rút từ SCB mà có.
Scb cũng đề nghị tòa tuyên cho ngân hàng toàn quyền quản lý.
Đối với 1.166 mã tài sản, đảm bảo cho gần 1.300 khoản vay của nhóm bà Lan và các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Scb đề nghị được toàn quyền khai thác, sử dụng quản lý mà không phụ thuộc vào việc có hay không đầy đủ pháp lý.
Theo đại diện SCB, quá trình thế chấp tài sản vay tiền, bà Lan và các bị cáo đã có hành vi hoán đổi 240 tài sản thế chấp.
Trong đó có 67 tài sản đã xuất ra khỏi ngân hàng.
Nay SCB yêu cầu các cơ quan tố tụng tiếp tục kê biên phong tỏa các tài sản này để đảm bảo cho việc khắc phục thiệt hại.
Ngoài ra, còn nhiều tài sản có nguồn gốc từ tiền phạm tội mà có.
Scb đề nghị cơ quan điều tra tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm tài sản của bà Lan và Vạn Thịnh Pháp chưa kê biên để xử lý nợ.
Quá trình điều tra, nếu cơ quan điều tra phát hiện các tài sản có nguồn gốc từ tiền phạm tội mà có, thì đề nghị giao cho SCB quản lý.
Đại diện ngân hàng cũng cho rằng các công ty thẩm định giá có người tham gia vào việc nâng khống tài sản thế chấp, gây thiệt hại cho ngân hàng phải có trách nhiệm liên đới bồi thường.
Đề cập về trách nhiệm của SCB trong vụ án, đại diện nhà băng này nói.
Mục đích cuối cùng của SCB là đòi lại tối đa số tiền mà các bị cáo trong vụ án gây ra thiệt hại.
Còn trách nhiệm như thế nào thì hội đồng xét xử.
Trong khi đó tại tòa, bà Trương Mỹ Lan không đồng ý với cách tính thiệt hại cũng như kết quả thẩm định giá của công ty thẩm định giá Hoàng Quân và SCB.
Theo bị cáo, giá trị các tài sản đảm bảo được công ty này và SCB thẩm định với giá trị quá thấp nên xin hội đồng xét xử cho thẩm định lại.
Ngoại trừ bà Trương Mỹ Lan, các bị cáo trong vụ án đều nhận tội trước tòa, thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng.
Họ cho rằng bản thân chỉ làm công ăn lương, không hưởng lợi hay được chia chác.
Gì từ bà Trương Mỹ Lan, nên mong hội đồng xét xử xem xét, đồng ý khắc phục một phần hậu quả đã gây ra.
Một số bị cáo khai đã chủ động xin nghỉ việc khi nhận ra hành vi ký hợp thức các khoản vay khống cho Trương Mỹ Lan và Vạn Thịnh Phát là vi phạm pháp luật.
Lý giải với hội đồng xét xử, nhóm bị cáo là cựu lãnh đạo, nhân viên SCB cho rằng.
Lúc đó SCB tái cơ cấu, việc hợp nhất ba ngân hàng là chưa có tiền lệ.
Trong nhận thức của họ lúc đó là không muốn để ngân hàng sụp đổ.
Những bị cáo nhận quà từ bà Trương Mỹ Lan cũng đã và đang cố gắng khắc phục hậu quả thiệt hại.
Năm bị cáo trong nhóm cựu cán bộ thuộc đoàn thanh tra thừa nhận sai khi ký sửa kết luận thanh tra, bỏ qua sai phạm và nhận tiền, quà của SCB.
Người nhận tiền ít nhất là 20 triệu đồng, cao nhất là 5,2 triệu.
Trong nhóm này có ông Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh thanh tra cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Và bà Đỗ Thị Nhàn đổ tội qua lại về trách nhiệm chỉ đạo chỉnh sửa kết luận thanh tra SCB.
Ông Hưng nói và cho biết, từ quyết định mà ông ký, đoàn thanh tra có trách nhiệm thực hiện theo quy định pháp luật.
Bị cáo chỉ ký quyết định thanh tra, bị cáo không chủ động, không chỉ đạo trưởng đoàn thanh tra sửa số liệu.
Trong khi đó, bị cáo Nhàn vẫn khẳng định lại, chính ông Hưng là người chỉ đạo bị cáo chỉnh sửa kết luận thanh tra để báo cáo Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo Nhàn nói, bị cáo có nhận chỉ đạo của anh Hưng mới sửa.
Anh Hưng chỉ đạo, tôi chỉ đạo lại bên dưới, tôi nhận trách nhiệm cho cấp dưới của mình vì họ chỉ nhận làm theo chỉ đạo của tôi.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra cho rằng, dù ông Hưng không thừa nhận đã chỉ đạo, nhưng cáo trạng đã chỉ ra điều này.
Cáo trạng nêu, sau khi đoàn thanh tra bỏ ngoài các số liệu phân loại nợ xấu, các chỉ tiêu tài chính của SCB đã bị thay đổi, sai lệch.
Hành vi của nữ cục trưởng và các thành viên đoàn thanh tra đã giúp một số chỉ tiêu tài chính của SCB thay đổi.
Nợ xấu từ 91.000 tỷ xuống còn 53.000 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu đang âm 19.000 tỷ, Thành Dương 2.700 tỷ.
Hệ số an toàn vốn riêng lẻ cũng đang từ âm hơn 4% thành dương gần 6%.
Ngoài ra, đoàn thanh tra còn phát hiện rất nhiều sai phạm tại các khoản vay của nhóm 71 khách hàng.
Ở cùng một địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai, nhưng lại bưng bít, bao che không báo cáo.
Thậm chí, khi thành viên đoàn thanh tra đề xuất đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Thì ông Hưng gạt nội dung này khỏi báo cáo để Ngân hàng Nhà nước báo cáo chính phủ.
Đồng thời, các nội dung báo cáo thể hiện không trung thực, không đầy đủ.
Giảm nhẹ làm mờ đi sai phạm, vi phạm của SCB tại các dự án.
Báo cáo không đúng về việc phân loại nợ xấu, trích lập dự phòng rủi ro.
Nghiêm trọng hơn, tại phần kiến nghị, đoàn thanh tra đã đề xuất chính phủ tiếp tục tạo điều kiện.
Cho ngân hàng SCB thực hiện tái cơ cấu, cho phép nhà băng này xây dựng đề án tái cơ cấu.
Vậy bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo sẽ bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án nào?
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính.